Ubnd huyện Lăng Chánh, tỉnh Thanh Hóa vừa phải di rời khẩn cấp 9 hộ dân với hơn 30 nhân khẩu.
Và 40 chiến sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thanh Hóa do một ngọn núi thuộc bản Sáng Hằng, xã Yên Khương bất ngờ sạt lở.
Vụ sạt lở đất khiến cho đường tỉnh 530 bị chia cắt cục bộ trong ngày 19 tháng 10.
Cách đó không xa, nơi ở của 40 chiến sĩ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thanh Hóa đang thi công chốt dân quân tự vệ biên giới.
Cũng bị đe dọa nghiêm trọng. Tại điểm sạt lở, chính quyền địa phương đã lập rào chắn để hạn chế người dân qua lại.
Hiện tại trên địa bàn huyện Lăng Chánh trời đã tạnh mưa nhưng khả năng sạt lở đất vẫn rất cao.